Sau 2 năm lẩn trốn, lệnh truy nã Dương Đại Trí sinh năm 1989, tự là Trí Nhảm, Lê Ngọc Đăng Khoa hay còn gọi là Khoa Điên sinh năm 1994, ngụ tại quận 6 vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ cùng đồng phạm là Trương Tấn Tài là đối tượng truy tìm có liên quan.
Trong đó, Dương Đại Trí được xác định là đối tượng cầm đầu trong vụ băng áo cam đại náo ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 5 tháng 6 năm.
Theo đó, thông qua công tác trinh sát và nắm nguồn tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã xác định các đối tượng có liên quan trong vụ án băng áo cam gây thương tích tại quán ốc trên địa bàn quận Bình Tân đang lẫn trốn tại một căn nhà trên địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2022, các trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh đột kích bắt giữ ba đối tượng Trí, Khoa và Tài.
Đường Đồng Xoài, phường Hòa Minh, công an quận Liên Chiểu phát hiện có 4.594 sản phẩm là bánh kẹo.
Trung thu, kẹo các loại có xuất xứ nước ngoài nhưng không có hóa đơn chứng từ hợp pháp. Qua làm.
Việc đại diện công ty khai nhận số bánh kẹo này đều được mua trôi nổi trên thị trường thông qua.
Các cơ sở bán hàng trên mạng internet để về phân phối bán lại cho các tiệm tạp hóa và chợ trên địa bàn.
Liên quan đến vụ chôn lấp chất thải quy mô lớn tại huyện Phú Giáo của tỉnh Bình Dương.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Dương bước đầu xác định được 5 doanh nghiệp chuyển giao.
Chất thải tại bãi chôn lấp rác thải trái phép của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Môi trường Trà Vinh. Theo đó, khu đất công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh.
Trôn lấp các loại chất thải có diện tích là khoảng 28.000 m hai thuộc bốn thửa đất do ông Hứa Đông làm chủ.
Hiện tại khu đất này đã xây dựng dãy nhà ở cho công nhân, có 5 kho xưởng với tổng diện tích khoảng ba.
m hai chứa các loại chất thải rắn công nghiệp như bã cà phê, vải vụn, bao ni lông, giấy vụn.
Phần diện tích còn lại đã san lấp nền và một phần đang chứa các loại chất thải như là than.
Xỉ lò hơi, can, thùng nhựa rỗng. Tại địa điểm chôn lấp chất thải thì toàn bộ nhà xưởng xây dựng đều.
Không có giấy phép, điểm đang tập kết và chôn lấp các loại chất thải không có bất cứ một văn bản.
Hoặc giấy phép của cơ quan chức năng. Qua rà soát các báo cáo quản lý chất thải của doanh nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương, bước đầu xác định 5 doanh nghiệp đều ở tỉnh Bình Dương chuyển giao.
Chất thải cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh, bao gồm công ty trách.
Nhiệm hữu hạn Polytex Far Eastern Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn Dệt Đại Hào, công ty trách.
Nhiệm hữu hạn Long Hua Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn Crystal Elegance Textiles Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tata Coffee Việt Nam.
Thưa quý vị, thực hiện đề án huyện Cô Tô không có rác thải nhựa.
Từ ngày 1 tháng 9, Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô đã bắt đầu thí điểm tuyên truyền vận động nhân dân.
Khách du lịch không mang túi ni lông, đồ nhựa dùng một lần và các vật dụng có khả năng gây ô nhiễm môi trường.
Khi tham quan du lịch tại Cô Tô.
Đề án này ra đời trong bối cảnh môi trường trên huyện đảo này hiện đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Bởi lượng rác thải từ sinh hoạt và hoạt động du lịch, đặc biệt là rác thải nhựa.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV trong những ngày đầu huyện đảo Cô Tô bắt đầu triển khai thực hiện đề án này.
Tại khu vực trung tâm dịch vụ thương mại huyện Cô Tô, hầu hết những hộ kinh doanh, các tiểu thương tại đây.
Đều đã được tuyên truyền và ký cam kết về việc không sử dụng túi ni lông.
Thế nhưng, thói quen sử dụng túi ni lông trong mua sắm, sinh hoạt, làm việc, lao động hàng ngày.
Của phần nhiều người dân và du khách khi đặt chân đến đảo.
Khiến việc sử dụng sản phẩm thân thiện với môi trường thay thế túi ni lông.
Trở nên khó thực hiện. Hồ nhiều khi người mua người ta cứ đòi túi bóng, ví dụ như một mớ rau họ cũng đòi túi bóng cho vào, cũng khuyên người ta là nên hạn chế.
Để triển khai hiệu quả quy định này, huyện Cô Tô đã yêu cầu các hãng vận chuyển và công ty lữ hành.
Hướng dẫn cho du khách ngay từ khi bán vé và khi đến cầu cảng Vân Đồn.
Để ra Cô Tô thì sẽ yêu cầu mọi người để lại chai nhựa, túi ni lông.
Cùng những vật liệu có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Lượng khách du lịch tới Cô Tô ngày một lớn cũng gây ra những sức ép không nhỏ.
Tới năng lực xử lý rác thải và vệ sinh môi trường của đảo.
Cái khó khăn trong vấn đề xử lý rác thải nhựa Cô Tô đó là vấn đề là Cô Tô.
Thì xung quanh là biển thì cái lượng rác thải nhựa ở đại dương trôi dạt vào là rất lớn.
Một cái khó khăn nữa là cốt lõi trong vấn đề thực hiện đó là vấn đề là thói quen.
Sử dụng của người dân và cái việc là sử dụng những sản phẩm nhựa một lần.
Thì đối với đã đi vào đời sống nhân dân là nó rất là tiện ích.
Nên là thay đổi thói quen này thì chúng tôi nghĩ là cũng phải làm dần dần.
Nhưng mà chúng tôi sẽ quyết tâm thực hiện trong thời gian tới.
Huyện Cô Tô cũng kêu gọi mỗi người dân trên đảo cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tích cực tham gia tổ chức các hoạt động chống rác thải nhựa.
Bằng các hành động cụ thể, thiết thực vào mỗi ngày thứ năm hàng tuần.
Chính quyền, người dân và du khách đều thực hiện chiến dịch dọn rác trên đảo.
Ngoài tuyên truyền cho khách du lịch và phát triển du lịch của huyện Cô Tô.
Thì việc thu gom rác và phân loại rác và tuyên truyền cho khách và người dân.
Hạn chế sử dụng túi ni lông và rác thải nhựa một lần.
Cũng giúp cho người dân Cô Tô một môi trường trong sạch hơn, không khí thoáng đãng hơn.
Sự đồng thuận của người dân, du khách và doanh nghiệp là điều kiện tiên quyết.
Làm nên thành công cho việc triển khai thí điểm đề án huyện Cô Tô không có rác thải nhựa.
Việc thí điểm đề án này sẽ được triển khai trong khoảng vài tháng.
Sau đó sẽ tổng kết để tiến tới áp dụng chính thức quy định này.
Bởi hiện nay tại huyện đảo Cô Tô, các nhu yếu phẩm cơ bản đã được chuẩn bị đầy đủ.
Để có thể đáp ứng nhu cầu của du khách.
Vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 1A.
Hướng đi từ Dầu Giây đi tp Hcm qua địa bàn xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Một xe ben chở dăm gỗ hình tròn rất trơn rơi xuống đường.
Thời điểm này nhiều người điều khiển phương tiện xe mô tô đi qua bị ngã rất nguy hiểm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông trạm Suối Tre.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Đồng thời phối hợp với người dân địa phương dọn các khối lượng dăm gỗ đã bị đổ ra đường.
Đẹp của các chiến sĩ cảnh sát giao thông trạm Suối Tre và người dân địa phương đã góp phần đảm bảo an toàn giao thông trên mọi nẻo đường.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Thao.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, nay là tổ 15.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Đối tượng này cao.
1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Ngọc Hà.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 219 Nguyễn Văn Cừ, khu phố 14, phường Ngọc Trạo.
Thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay mép trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Duy Ngọc.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lam Cầu, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này cao 1m64 và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.